các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại các nơi khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều điện thoại, máy tính, 400 triệu đồng tiền mặt.
Cùng gần 4 trang tài liệu thể hiện số tiền đánh bạc gần 1 triệu đô la Mỹ.
Ngoài Linh thì đường dây này còn có sự tham gia của nhiều đối tượng khác.
Đa số đều có tiền án tiền sự với nhiệm vụ ghi cá độ và tổ chức đi thu tiền nợ.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện các đối tượng cất giấu nhiều vũ khí nguy hiểm.
Như súng lựu đạn, kiếm, mã tấu.
Ngoài Hồ Văn Linh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Tú, 31 tuổi, Lê Anh Thịnh, 34 tuổi, Nguyễn Trung Đan, 39 tuổi.
Lê Nguyên Đức, 28 tuổi để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt.
Các bị cáo cùng về tội lưu hành tiền giả gồm Ngô Văn Rô 14 năm tù, Đỗ Văn Phúc.
Thị Thu, Lâm Văn Long, Hà Hải Dương, mỗi bị cáo 12 năm tù, Võ Minh Tuấn và Trần Hồng Thanh, mỗi bị cáo 10 năm tù.
Theo cáo trạng, Rô và Thu sau khi biết vợ chồng Hen Trang là người Campuchia có nguồn đô la giả.
Rô và Thu đã bàn bạc thống nhất mua đô la giả về bán lại kiếm lời.
Từ khoảng tháng 5 năm 2018 cho đến tháng 6 năm 2018, Rô và Thu đã nhiều lần mua đô la giả.
Của Hen và Trang đem về bán cho Dương, Phúc, Long để bán lại cho Tuấn, Thạnh và Lê.
Văn Nhanh. Vào ngày 5 tháng 6 năm 2018, Thạnh đã đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đầu thú.
Và giao nộp một tờ đô la giả mệnh giá 100 đô la Mỹ.
Vào ngày 13 tháng 6 năm 2018, khi Rô vừa đến huyện Châu Thành, tỉnh An Giang thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Và thu trong người Rô 97 tờ đô la Mỹ giả loại mệnh giá 100 đô la Mỹ.
Sau đó các đối tượng còn lại cũng đã bị bắt giữ.
Trong quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ 161 tờ đô la giả loại mệnh giá.
Đô la Mỹ cùng với nhiều tăng vật có liên quan khác.
Riêng Nhanh là có góp tiền mua thế nhưng không biết đó là đô la giả và không có hưởng lợi.
Cho nên cơ quan công an đã không khởi tố đối với Nhanh.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội vẫn luôn là địa bàn để các đối tượng tội phạm về ma túy.
Lợi dụng để trung chuyển ma túy đi các tỉnh thành khác cũng như là tiêu thụ tại chính địa bàn này.
Thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Đã liên tiếp xác lập các chuyên án và đấu tranh triệt phá thành công.
Một đường dây vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Và đưa ra Hà Nội tiêu thụ vừa bị công an thành phố Hà Nội bóc gỡ.
Và chuyên án này tiếp tục khẳng định là sự nỗ lực và quyết tâm của lực lượng cảnh sát điều tra thành phố.
Về ma túy trong cuộc chiến khốc liệt này.
Chân dung ông trùm cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Đối tượng Nguyễn Hữu Huy sinh năm 1975, trú tại Đống Đa, Hà Nội.
Nguyễn Hữu Huy là đối tượng có 4 tiền án, trong đó có 2 tiền án liên quan tới ma túy.
Một tiền án về tội cướp tài sản.
Huy thường xuyên móc nối với đối tượng Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1988, trú tại Thanh Hóa.
Thành là đối tượng thường qua lại và sinh sống tại Lào nên có đầu mối mua ma túy từ Lào.
Sau đó, Thành tìm cách vận chuyển về Việt Nam giao cho Huy để tiếp tục vận chuyển ra Hà Nội tiêu thụ.
Qua thì lúc đầu là Hương với Huy đến thì lấy trước 2 cân.
Giao cho khách, còn chỗ còn lại thì gửi tạm trên xe em thì bị cơ quan điều tra bắt.
Chung là em thì thiếu hiểu biết và không có công ăn việc làm ổn định.
Cho nên là bây giờ em vào đây thì em vẫn biết là hành vi mình phạm tội như vậy.
Thì chỉ mong là chấp hành tốt để mong sự khoan hồng của pháp luật.
Tội phạm, các đối tượng trong chuyên án thì đều có tiền án tiền sự.
Và rất có kinh nghiệm để đối phó với cơ quan.
Điều tra, chúng luôn thay đổi cái lịch trình đi lại cũng như phương tiện thông tin liên lạc và phương tiện đi lại.
Chúng sử dụng ô tô thuê đi vào Thanh Hóa một xe, khi ra là chúng thay đổi sang xe ô tô khác.
Từ nguồn tin trinh sát, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy có thông tin về việc đặt hàng, giao dịch ma túy.
Với số lượng lớn của các đối tượng trong đường dây này.
Vào ngày 4 tháng 5, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, 13 h ngày 4 tháng 5.
Tại khu vực bến xe nước ngầm, quận Hoàng Mai, tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Hữu Huy.
Nguyễn Văn Thành cùng ba đối tượng khác trong đường dây này là Nguyễn Thị Thắm, Vũ Thị Nguyệt và Phạm Cao Minh.
Đang vận chuyển ma túy. Tổng số lượng ma túy thu giữ gồm 8,14 kg ma túy methamphetamine,
Viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô, hai xe máy và một số tăng vật khác.
Qua biện pháp trinh sát thì chúng tôi nắm được là cái đối tượng sẽ vào Thanh Hóa vận chuyển số lượng ma túy lớn.
Từ 8 đến 10 cân ma túy đá để đem về Hà Nội để chia nhỏ cho có một số đối tượng là đã đặt trước cái số.
Mỗi đối tượng vài ba cân, xong chúng nó tập kết về Hà Nội là phân phối.
Cán bộ chiến sĩ tôi là tạo cái yếu tố bất ngờ. Chính vì vậy là các đối tượng không kịp.
Là chống đối, chống trả. Cái yếu tố bí mật bất ngờ là quan trọng nhất trong cái quá trình đấu tranh.
Trong số 5 đối tượng bị bắt trong chuyên án này, đối tượng cầm đầu đường dây.
Nguyễn Hữu Huy là kẻ hung hãn nhất. Theo tài liệu của cơ quan công an, cách đây 3 năm, Huy chính là.
Đối tượng ngoan cố, cố thủ trong nhà tại phường Kim Liên, quận Đống Đa trước vòng vây của các lực lượng.
Cảnh sát đặc nhiệm Hà Nội. Và sau khi chấp hành xong án phạt tù, đối tượng này không.
Hoàn lương mà tiếp tục hoạt động mua bán ma túy xuyên biên giới. Việc đấu tranh thành công.
Chuyên án này thể hiện sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Nội trên mặt trận cam go và khốc liệt này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa hoàn tất kết luận điều tra và chuyển toàn bộ.
Hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị truy tố 5 bị can trong vụ án.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Năm bị can gồm Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính, sinh năm 1963, trú tại phố Hàng Đậu.
Phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên.
Cùng với 4 nhân viên tổ bốc dỡ số 2. Từ đơn tố giác của vợ chồng chị Nghiêm Thúy Nga.
Và anh Hoàng Anh Hà, trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội về việc hộ kinh doanh.
Của gia đình đã bị Nguyễn Kim Hưng và 4 nhân viên trong tổ bốc dỡ số 2 có hành vi cưỡng đoạt.
Tài sản của gia đình với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng. Cơ quan công an xác định từ ngày 14 tháng 3.
Năm 2018 đến ngày 1 tháng 9 năm 2018, lợi dụng công việc của mình và sử dụng nhiều thủ đoạn.
Năm đối tượng trên đã chiếm đoạt hơn 28 triệu đồng của chị Nga, anh Hà. Trong đó Hưng là đối tượng.
Chủ mưu cầm đầu. Còn về việc gia đình chị Nga tố cáo bị Hưng chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng thì hiện.
Không có đủ căn cứ truy cứu trách nhiệm hình sự đối với Hưng về số tiền chiếm đoạt nói trên.
Cơ quan điều tra đã tách tài liệu để điều tra làm rõ và xử lý sau.
Trong lúc giải cứu một người vợ bị chồng bạo hành, một cảnh sát 113 công an tỉnh Bắc Kạn đã bị thương.
Vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 5, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Bắc Kạn nhận được tin báo.
Tại số nhà 32 tổ 13 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn đã xảy ra vụ việc là chồng khóa cửa đánh vợ.
Trong nhà. Khi tổ công tác cảnh sát 113 tiếp cận ngôi nhà và yêu cầu mở cửa thì ông Vũ.
Thủy đã dùng dao chém qua khe cửa sắt, dọa là sẽ dí điện nếu như tổ công tác lại gần.
Người phụ nữ không ngừng kêu cứu, tổ công tác đã quyết định sử dụng bình xịt hơi cay để giải cứu.
Khi người phụ nữ giật cửa lao ra ngoài, đối tượng Thủy liền cầm dao chém liên tiếp về phía thiếu tá.
Lý Trung Long khiến đồng chí Long bị thương nhẹ. Sau đó Thủy tiếp tục vào trong nhà cố thủ.
Công an thành phố Bắc Kạn đã kịp thời hỗ trợ và vận động đối tượng ra đầu thú.
Trong khi đó tại Khánh Hòa, một đối tượng có hành vi dùng súng tự chế bắn nhiều phát vào nhà người dân.
Đã bị lực lượng cảnh sát 113 khống chế.
Vào khoảng 22 giờ tối nhận được tin báo của người dân tại thôn Hòn Ghê, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Về việc một số cửa kính nhà mình bị vỡ nghi là do súng bắn.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Xác định nhanh hướng bắn của đầu đạn và tiến hành kiểm tra hành chính một căn nhà.
Thuộc tổ 20 thôn Hòn Ghê, xã Vĩnh Ngọc do Nguyễn Anh Tuấn làm chủ.
Và phát hiện một cây súng tự chế dài khoảng 1,2 mét.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Anh Tuấn khai nhận là sau khi uống rượu.
Đã dùng súng tự chế bắn sang các nhà người dân xung quanh.
Và hiện cảnh sát 113 đã bàn giao đối tượng Tuấn cùng tăng vật cho công an xã Vĩnh Ngọc xử lý.
Còn tại Vĩnh Long, Công an huyện Bình Tân vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng đối với Huỳnh Văn Lượm, 27 tuổi.
Trú tại xã Tân An, huyện Bình Tân để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Và chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 4 tháng 4, nhận được tin báo của người dân.
Đối tượng Lượm sau khi uống rượu say đã hủy hoại nhiều tài sản.
Tại một quán karaoke cùng địa phương, trong đó có hai xe máy.
Công an huyện Bình Tân phối hợp với công an xã Tân An Thạnh.
Đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Khi thấy lực lượng công an, Lượm đã dùng dao, gạch đá, gậy ba khúc.
Tấn công các đồng chí công an.
Tiếp đó, Lượm đập phá làm hư hỏng xe máy của hai đồng chí công an xã.
Rồi vào nhà cố thủ.
Lực lượng công an đã kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng Lượm.
Đưa về trụ sở công an ngay sau đó.
Được biết, Lượm bị nghiện ma túy, vừa chấp hành xong án phạt tù.
Về tội hủy hoại tài sản, xúc phạm quốc kỳ và trở về địa phương.
vào cuối năm hai nghìn mười tám
Nay lại tiếp tục phạm tội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên vừa triệu tập.
Đối tượng Trần Thị Huyền.
Trang trú tại xã Quy Kỳ, huyện Đình Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Để làm rõ về hành vi đăng tải bài viết có nội dung sai sự thật.
Trên mạng xã hội Facebook.
Vào khoảng 8 giờ ngày 8 tháng 5, Trang đăng nhập vào tài khoản Facebook.
Của mình thì thấy bài viết của một người khác có nội dung.
Công an tỉnh Điện Biên bắt tạm giam thiếu úy công an hình sự tỉnh Thái Nguyên.
Để điều tra kẻ chủ mưu trong vụ án bắt cóc và sát hại nữ sinh giao gà.
Gây chấn động Điện Biên vào chiều 30 Tết.
Trang đã sao chép toàn bộ.
Nội dung bài viết và đăng công khai trên trang Facebook của mình.
Qua xác minh, xác định, Công an tỉnh Điện Biên không bắt tạm giam cán bộ nào.
Của công an tỉnh Thái Nguyên và công an tỉnh Thái Nguyên cũng không có cán bộ nào.
Có tên như bài viết.
Nội dung trên do các đối tượng bịa đặt.
Hiện công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục củng cố tài liệu.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.
Cần cảnh giác và không đăng tải, chia sẻ các thông tin khi chưa được kiểm chứng.
đó luôn là lời cảnh báo
Lời cảnh báo dành cho người dùng mạng xã hội.
Thế nhưng nhiều thông tin thất thiệt vẫn được lan truyền một cách chóng mặt.
Bởi những nút like và share thiếu ý thức.
Mới đây nhất thì mạng xã hội lại xuất hiện thông tin.
Tại thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Nam sinh lớp 10 đang học tại trường Trung học phổ thông Phong Châu.
Thị trấn Lâm Thao có quan hệ yêu đương khiến cho bốn bạn gái mang thai.
Và ngay sau khi tiếp nhận thông tin, xác định tính chất nhạy cảm của vụ việc.
Công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Nhanh chóng vào cuộc xác minh làm rõ và bước đầu kết luận nội dung trên là không chính xác.
Cơ quan công an cũng xác định là thời điểm nam sinh trên có quan hệ tình dục với nữ sinh.
Dẫn đến việc nữ sinh mang thai thì nam sinh dưới 16 tuổi và nữ sinh 14 tuổi 10 tháng.
Do vậy, nam sinh không phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm này.
Công an tỉnh Phú Thọ khuyến cáo là vụ việc này một lần nữa.
Cảnh báo việc lan truyền tin giả trên mạng xã hội.
Và việc đưa không chính xác, thiếu kiểm chứng của một số trang báo.
Đã tạo ra làn sóng tiêu cực gây ảnh hưởng xấu trong dư luận xã hội.
Đặc biệt là trong môi trường sư phạm và tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Dương Trọng Hà, Nguyễn Đức Cảnh, Hồ Văn Vương, Hồ Văn Hinh, Hồ Văn Thi.
Về tội vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Dương Trọng Hà và Nguyễn Đức Cảnh.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Hồ Văn Vương, Hồ Văn Hinh và Hồ Văn Thi.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3 năm 2019, lực lượng kiểm lâm huyện Quảng Ninh.
Phát hiện vụ khai thác rừng trái phép tại tiểu khu ba.
Thuộc lâm phần chi nhánh Lâm Trường Trường Sơn quản lý.
Qua kiểm tra phát hiện có 45 cây gỗ bị khai thác trái phép.
Trong đó có 17 cây gỗ gõ, 26 cây gỗ lim và 2 cây gỗ chua.
Các cây gỗ đều bị chặt khúc, cưa xe hộp.
Quá trình điều tra xác minh thiệt hại trong vụ khai thác gỗ trái phép.
Là 98,386 mét khối gỗ, tổng giá trị thiệt hại là hơn 1,6 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, ban chuyên án công an huyện Quảng Ninh.
Đã xác định rõ hành vi vi phạm của năm đối tượng trên.
Vật chứng thu giữ gồm 3 máy cưa xăng.
Và nhiều công cụ khai thác lâm sản trái phép khác.
Trong thời gian qua, nhiều vụ khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Đã được lực lượng kiểm lâm Khánh Hòa phát hiện và xử lý.
Thu giữ hàng trăm mét khối gỗ các loại.
Tuy nhiên, số lượng cũng như là tính chất các vụ việc không quá nghiêm trọng.
Thực tế cho thấy là nguy cơ xâm hại rừng vẫn còn nhiều.
Trong khi đó, lực lượng kiểm lâm vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Trong công tác quản lý bảo vệ diện tích rừng hiện có.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Liên tiếp nhiều vụ vi phạm về khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Được lực lượng kiểm lâm các địa phương phát hiện và xử lý.
Tập trung chủ yếu tại các huyện Khánh Vĩnh, Khánh Sơn, Vạn Ninh.
Với ba vụ thu giữ gần 8 mét khối gỗ và một xe ô tô.
Có trường hợp hơn 100 cây gỗ làm lồng bè bị phát hiện.
Chỉ riêng tháng 4 đã có 26 vụ vi phạm về xâm hại rừng đã xảy ra.
Với trên 41 mét khối gỗ bị thu giữ.
Khu vực rừng bị xâm hại cao thường nằm sâu trong vùng giáp danh giữa các địa phương.
Mất nhiều thời gian đi lại. Lực lượng cũng thiếu mà các đối tượng vi phạm thì cũng rất là tinh vi, nói chung là theo dõi anh em hoạt động và khi mà bị bắt thì cũng rất là manh động, mà có thể mà chống trả để giành giật lại gỗ của anh em. Người dân ở đây nhận thức rất là kém nên là cũng rất là khó khăn trong việc mà.
Khánh Hòa có diện tích rừng tương đối lớn, xấp xỉ 240.000 hectare.
Trong đó, khoảng 70% diện tích giao cho các chủ rừng nhà nước.
Nhằm tăng cường lực lượng tại chỗ bảo vệ nguồn tài nguyên này.
Mặc dù vậy, khó khăn đối với công tác bảo vệ rừng vẫn còn nhiều.
Nhất là bố trí nhân lực, quân số chốt chặn tại những điểm nóng về xâm hại rừng.
Theo cái chủ trương tinh giảm biên chế cũng như là chúng ta thắt chặt chi tiêu công.
Thì chúng tôi hiện tại chỉ biên chế là 160 công chức kiểm lâm.
Mà trải dài trên là 8 huyện, thị xã, thành phố và quản lý cho được.
Là trên 200.000 hecta rừng, đó là một cái thách thức không nhỏ.
Và chúng tôi cũng phải giống như liêu cơm gắp mắm để mà bố trí anh em.
Cái lực lượng mà bảo vệ rừng của chủ rừng, tức là gọi là lực lượng bảo vệ tại chỗ.
Thì chưa có đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ.
Theo thống kê, trung bình một cán bộ kiểm lâm hoặc một nhân viên bảo vệ rừng.
Phải quản lý hơn 700 hectare rừng.
Diện tích lớn, địa hình đi lại phức tạp, do đó không thể bao quát được tình hình diễn biến xâm hại rừng.
Bên cạnh đó, toàn tỉnh có khoảng 80.000 hecta rừng được giao cho các xã thị trấn quản lý trực tiếp.
Nhưng không phải địa phương nào cũng có đủ khả năng thành lập, duy trì lực lượng bảo vệ rừng.
Các đối tượng lâm tặc cũng lợi dụng điều này để vào rừng khai thác.
Vì vậy, nâng cao năng lực cho lực lượng kiểm lâm cũng như chủ rừng nhà nước là yêu cầu cấp thiết hiện nay.
Chúng tôi cũng đang đề nghị nhà nước là trang cấp.
Ví dụ như là những cái hệ thống là máy tính bảng hay là flycam để mà chúng tôi có thể là kiểm soát được cái việc phá rừng ở trên rừng.
Kiểm soát được, có phần mềm là JICA để mà có thể là chúng tôi phát hiện được cái tình trạng phá rừng ở từng địa điểm một.
Để có thể triển khai lực lượng mình kịp thời.
Kiểm lâm chúng tôi cũng mong muốn ở trên có nhiều có cái chủ trương chính sách làm sao đó.
Để mà chúng tôi đủ lực lượng, đủ trang bị, đủ trang bị.
Tổ chức một cái hệ thống mà theo các cái quy định hiện hành là chủ rừng phải có đầy đủ thẩm quyền, đầy đủ lực lượng, tuyển cho đủ đó, thì tự bảo vệ trước.
4 tháng đầu năm, toàn tỉnh đã phát hiện gần 90 vụ vi phạm khai thác lâm sản trái phép.
Tịch thu hơn 120 mét khối gỗ các loại.
Số vụ vi phạm có giảm nhẹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, tình trạng lâm tặc vào rừng khai thác gỗ vẫn còn phức tạp.
Các điểm nóng về xâm hại rừng tại Vạn Ninh, Ninh Hòa, Khánh Vĩnh chưa thể xóa bỏ.
Vì vậy, để bảo vệ rừng vẫn còn nhiều vấn đề phải quan tâm, tìm hướng tháo gỡ trong thời gian tới. Bản tin 113 online.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.